Từ hơn chục năm qua, tuyến đường Nguyễn Hữu Cảnh được mệnh danh là một trong những rốn ngập của thành phố Hồ Chí Minh.
Dù đã nhiều lần được nâng đường, xử lý chống ngập, thế nhưng tuyến đường này vẫn cứ ngập sâu mỗi khi trời mưa.
Cuối năm 2019, thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định đại tu sửa, nâng cấp 3,2 km đường Nguyễn Hữu Cảnh, dự kiến đến tháng 4 năm 2021 sẽ hoàn thành.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh đang từng ngày ngóng chờ công trình này.
Đây là hình ảnh đường Nguyễn Hữu Cảnh nối quận Bình Thạnh với quận 1 trong cơn mưa chiều ngày 3 tháng 6 vừa qua.
Dù mới chỉ đầu mùa mưa nhưng nơi đây được mệnh danh là rốn ngập của thành phố Hồ Chí Minh vẫn ngập và điểm ngập sâu nhất thành phố.
Nó vẫn ngập nhưng mà mưa nhỏ thì ngập nhỏ, mưa lớn ngập lớn.
Riêng con đường này nếu như mà mình thông được cái đường cống này thì tương lai là nó không bao giờ nó còn ngập nó vậy nữa.
Được khai thác từ năm 2002, từ đó đường Nguyễn Hữu Cảnh bắt đầu bị lún.
Và ngập nặng, dù đã nhiều lần sửa chữa, song tình trạng ngập không được cải thiện.
Tháng 10 năm 2019, thành phố Hồ Chí Minh triển khai đại tu sửa đường Nguyễn Hữu Cảnh với tổng mức đầu tư 472 tỷ đồng.
Dự kiến hoàn thành sau 14 tháng, thế nhưng dự án này lại đang chậm tiến độ.
Theo chủ đầu tư, quá trình thi công gặp rất nhiều khó khăn do tác động của dịch Covid-19 và ảnh hưởng của tình hình lưu thông ngập nước.
Những giờ cao điểm rất là đông, lưu lượng cao kinh khủng luôn.
Chính vì cái lưu lượng giao thông nhiều như thế là hiện nay tụi tôi cũng thi công chỉ là từ buổi tối 22 giờ và tới 5 giờ sáng.
Như vậy cái thời gian thi công trong 24 tiếng một ngày thì thực sự nó chỉ là có mấy tiếng thôi.
Dự án sẽ tiến hành nâng cao 3,2 km đường lên từ 0,5 đến 1,2 m, xây dựng mới các cửa thoát nước, miệng cống mới.
Song song với việc cải tạo hệ thống cống thoát nước cũ, đồng thời có phương án xử lý không để xảy ra tình trạng dồn nước ngập xuống nhà dân hai bên đường.
Lùi thời hạn hoàn thành từ cuối năm hai nghìn hai mươi.
Sang tháng 4 năm 2021, dự án được lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu đẩy nhanh tiến độ hơn nữa.
Hiện chủ đầu tư đã tăng cường quân số ở tất cả các hạng mục và thi công cả ngày lẫn đêm.
Hiện nay là cái dự án sửa chữa đường Nguyễn Cảnh là tụi tôi đang tập trung khẩn trương.
Triển khai nhiều mũi thi công để mà kịp cái tiến độ theo chỉ đạo của thành phố.
Mong làm sao coi như là xây dựng công ty xây dựng coi như là xây nhanh chóng để cho bà con an tâm.
An tâm.
Đang được nâng cấp, đồng nghĩa người dân sẽ phải chấp nhận cảnh lội nước, chịu ngập thêm một năm nữa.
Để hy vọng đến mùa mưa năm sau, rốn ngập Nguyễn Hữu Cảnh sẽ hết ngập.